Phó Chủ tịch UBND tp Hcm Lê Hòa Bình cho biết sau ngày 16 tháng 9, shipper sẽ được chạy liên quận.
Và để đảm bảo hoạt động của các shipper thông suốt và an toàn, UBND thành phố giao Sở Công Thương.
Làm việc với các doanh nghiệp quản lý shipper yêu cầu cung cấp danh sách thực hiện nghiêm.
Các điều kiện về tiêm ngừa vaccine phòng chống covid mười chín và xét nghiệm nhanh âm tính để được hoạt động.
Cụ thể, đối với đội ngũ shipper hoạt động ở 8 quận vùng đỏ đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Và thực hiện xét nghiệm nhanh âm tính với covid mười chín.
Việc xét nghiệm được thực hiện theo hình thức xét nghiệm nhanh mỗi ngày một lần, theo mẫu gộp ba người.
Đối với đội ngũ shipper hoạt động ở mười bốn quận huyện còn lại đã được tiêm ngừa ít nhất một mũi covid mười chín.
Và thực hiện xét nghiệm nhanh âm tính với covid mười chín với 2 ngày một lần theo mẫu gộp ba người.
đối với đội ngũ shipper hoạt động ở mười bốn quận huyện còn lại đã được tiêm ít nhất một mũi covid mười chín với hai ngày một lần theo mẫu gồm ba người